Hưởng ứng lời kêu gọi của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hôm nay tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận, ủng hộ.
Từ các tập đoàn doanh nghiệp nhà hảo tâm trên mọi miền Tổ quốc.
Đặc biệt có những kiều bào Việt Nam ở nước ngoài đã nhờ người thân ủng hộ.
Thông qua Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với mong muốn mỗi tấm lòng, mỗi sự sẻ chia sẽ giúp Việt Nam chiến thắng đại dịch COVID-19.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã tiếp nhận 20 tỷ đồng từ công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh Long Thành.
Ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19 và hỗ trợ người dân.
Tại một số vùng khắc phục thiệt hại do hạn hán xâm nhập mặn gây ra.
Bên cạnh đó, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng tiếp nhận hơn 6 tỷ đồng.
Từ Công đoàn Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Xây dựng, Bộ Nông nghiệp.
Các tập đoàn và bà con kiều bào Việt Nam ở nước ngoài.
Đây đều là những tấm lòng nghĩa cử cao đẹp theo tinh thần tương thân tương ái của dân tộc.
Cùng nhau đoàn kết, chung tay hỗ trợ Việt Nam chiến thắng đại dịch.